Hướng tới kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 23 tháng 7 tại Đà Nẵng.
Trung tâm Điều dưỡng Người có công miền Trung đã tổ chức buổi gặp mặt tri ân với chủ đề Uống nước nhớ nguồn.
Tại buổi giao lưu, các sinh viên, đoàn viên thanh niên đã được nghe các cựu chiến binh là thương binh.
Chia sẻ về những kỷ niệm hào hùng của một thời đấu tranh anh dũng trong các cuộc kháng chiến chống giặc ngoại xâm.
Qua đó, căn dặn thế hệ trẻ ngày nay ra sức học tập rèn luyện để góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp này, Trung tâm Điều dưỡng người có công miền Trung đã được các mạnh thường quân tặng những món quà thiết thực.
Như bình nước nóng lạnh, những bộ quân phục, nhằm động viên tinh thần các thương binh và những người làm công tác điều dưỡng tại đây.